Theo Sở Du lịch Lào Cai, công tác an ninh trật tự an toàn giao thông được đảm bảo, quy định về giá và niêm yết giá tại các cơ sở kinh doanh du lịch được chấp hành nghiêm túc, chất lượng vệ sinh an toàn thực phẩm được chú trọng, chất lượng của các hoạt động du lịch được nâng cao, cơ bản không để xảy ra các vụ việc phức tạp ảnh hưởng đến uy tín, thương hiệu của du lịch Lào Cai.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, qua 8 tháng, tổng kim ngạch xuất nhập khẩu nông lâm thủy sản ước đạt 59,69 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó giá trị xuất khẩu đạt 33,21 tỷ đô la Mỹ, nhập khẩu đạt 26,48 tỷ đô la Mỹ, giá trị xuất siêu nông lâm thủy sản 8 tháng đạt 6,72 tỷ đô la Mỹ.
Qua 8 tháng, do giá trị xuất khẩu của nhiều mặt hàng xuất khẩu chính đã giảm so với cùng kỳ năm ngoái nên tổng kim ngạch xuất khẩu ước giảm chín.
Trong số đó, nhóm thủy sản giảm 25,4%, lâm sản giảm 25.
Một số nhóm mặt hàng có giá trị xuất khẩu tăng như nông sản đạt 16,9 tỷ đô la Mỹ, tăng 11,5%, đóng góp cho nhóm này bởi giá trị xuất khẩu hàng rau quả và gạo, hạt điều, cà phê, những sản phẩm chăn nuôi.
Mặc dù vậy thì giá xuất khẩu bình quân một số nông sản chính vẫn giảm như là cao su, chè, hạt điều, hồ tiêu, sắn và sản phẩm từ sắn.
Riêng giá gạo tăng 11,5% và cà phê tăng 8,5%.
Về thị trường, Trung Quốc, Hoa Kỳ và Nhật Bản tiếp tục duy trì là ba thị trường xuất khẩu lớn nhất.
Thưa quý vị, thời gian qua cơ quan thuế đã đưa ra nhiều giải pháp để tăng cường thu thuế các tổ chức cá nhân kinh doanh online hay có thu nhập từ mạng xã hội.
Thế nhưng kết quả vẫn còn khá thấp so với thực tế.
Lý do bởi bên cạnh những khó khăn về cách thu thuế của mạng xã hội và các kẽ hở về quản lý thì thực hiện.
Thì hiện nay nhiều người kinh doanh qua mạng vẫn chưa có ý thức được các quy định để đóng thuế.
Bạn Trần Như Quỳnh đã từng khởi nghiệp bằng việc bán hàng online.
Những năm đầu khá thuận lợi, có tháng thu nhập hàng chục triệu đồng.
Song cũng như rất nhiều người khác kinh doanh qua mạng internet, Quỳnh không hề biết các quy định khi kinh doanh tự phát qua mạng.
Tại vì trước đó không hề tìm hiểu về những cái vấn đề pháp lý này và có hỏi tôi về vấn đề đóng thuế.
Thì tôi mới ngã ngửa ra.
Và cái số tiền đóng thuế nó phải lên tới hàng chục triệu đồng và lúc đấy tôi cũng không biết là đóng như nào.
Tại vì đợt đấy là đợt Covid và khi mà kiếm được bao nhiêu thì tôi cũng phải lo cho gia đình nữa.
Thành ra là lúc khi đóng thuế như vậy thì tôi cũng vô cùng khó khăn.
Theo các quy định của pháp luật về thuế của nhà nước, bộ ngành, các cá nhân kinh doanh online hay truyền thống.
Đều phải thực hiện nghĩa vụ nộp thuế thu nhập cá nhân và các khoản thuế khác.
Song thực tế không phải ai cũng biết về nghĩa vụ đóng thuế của mình.
Thống kê của Tổng cục Thuế.
Đến tháng 6 năm 2023, cơ quan này đã nắm thông tin của hơn 53.000 cá nhân.
Và 14.800 tổ chức bán hàng trên Shopee, Lazada, Sendor.
Nhưng rất nhiều cá nhân tổ chức chưa kê khai doanh thu để nộp thuế.
Bên cạnh đó, hàng nghìn cá nhân kinh doanh trên mạng xã hội như Facebook, Zalo, TikTok.
Vẫn chưa chủ động kê khai doanh thu và nộp thuế thu nhập cá nhân.
Thứ nhất là từ phía những người kinh doanh online, kinh doanh thương mại điện tử.
Thì họ không nắm được các cái quy định.
Họ không nắm được các cái hình thức thuế rồi thì các quy định của pháp luật liên quan đến việc thuế mà họ đang kinh doanh.
Phía thứ hai là sự tuyên truyền pháp luật của các cơ quan nhà nước, cơ quan chức năng.
Bởi vì chính họ cũng mới áp dụng về cái thuế đối với các loại hình kinh doanh này.
Đâm ra là cái việc tuyên truyền rồi thì phổ biến nó cũng hết sức là khó khăn.
Đã là kinh doanh thì dù là kinh doanh truyền thống hay kinh doanh thương mại điện tử.
Thuế. Khi mà chúng ta có doanh thu, có cái lợi nhuận.
Và như vậy có nghĩa là với mỗi một cái chủ thể kinh doanh trong nền kinh tế quốc dân.
Cái việc đóng thuế là công bằng và bình đẳng với nhau.
Thông tư số 40 năm 2021 của Bộ Tài chính quy định.
Hộ kinh doanh, cá nhân kinh doanh có doanh thu từ hoạt động sản xuất kinh doanh trong năm.
Từ 100 triệu đồng trở xuống thì không phải nộp thuế giá trị gia tăng, không phải nộp thuế thu nhập cá nhân.
đối với cá nhân kinh doanh có doanh thu từ hoạt động sản xuất kinh doanh trong năm
Đồng trở lên phải nộp thuế theo tỷ lệ thuế đối với từng ngành nghề trên tổng doanh thu.
Trong đó, quy định nêu rõ bán hàng online là hoạt động phân phối, cung cấp hàng hóa.
Tỷ lệ thuế giá trị gia tăng cho hoạt động này là 1%, tỷ lệ thuế thu nhập cá nhân là 0,5.
Riêng những người có thu nhập từ các trang mạng như Facebook, Google, YouTube.
Sẽ nộp mức thuế là 7% trên thu nhập, bao gồm 5% thuế giá trị gia tăng và 2% thuế thu nhập cá nhân. Cho người kinh doanh online, bán hàng online phải ý thức được đó là như này. Thứ nhất là nếu như mà họ không

Những người kinh doanh online, những người bán hàng trên mạng cũng rất sẵn sàng.
Đối với cái việc là nộp thuế đối với cái loại hình mà mình kinh doanh.
Trách nhiệm và nghĩa vụ về kê khai thuế, tính toán, đóng thuế và nộp thuế là trách nhiệm của người kinh doanh.
Do đó người kinh doanh phải là người chủ động kê khai tính toán mà nộp thuế.
Còn cơ quan thuế chỉ là người kiểm tra giám sát.
Và nếu như trong cái trường hợp mà cơ quan thuế thấy rằng là cái người kinh doanh không đóng thuế.
Thì lúc đó sẽ nhắc nhở và có thể.
Cũng theo các chuyên gia, thực tế nhiều người kinh doanh online không biết cách để đăng ký, kê khai nộp thuế.
Để giải quyết vấn đề này, các cơ quan thuế cần sớm tuyên truyền, hỗ trợ người kinh doanh kê khai, nộp thuế.
Còn với người kinh doanh online nên tự giác kê khai và nộp thuế, tránh suy nghĩ không mở mặt bằng nên không phải đóng thuế.
Tiếp theo mời quý vị theo dõi những tin tức kinh tế đáng chú ý khác trong bản tin Kinh tế phương Nam. Xin kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế phương Nam. Thưa quý vị, Ban cán sự Đảng Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh vừa có tờ trình gửi Ban Thường vụ Thành ủy xem xét có ý kiến.
Trương về tổ chức bộ máy các tổ chức hành chính, đơn vị sự nghiệp công lập trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố.
Thủ Đức. Theo tờ trình, tổ chức bộ máy hành chính thành phố Thủ Đức giữ nguyên mô hình và chức năng của 8 cơ quan chuyên môn.
Đồng thời, tiến hành tổ chức lại và đổi tên 5 cơ quan chuyên môn do chuyển chức năng, nhiệm vụ.
Cùng với đó, thành lập 3 tổ chức hành chính mới trực thuộc Ủy ban Nhân dân thành phố Thủ Đức.
Bao gồm Phòng Giao thông Công chính, Thanh tra xây dựng và Trung tâm Phục vụ Hành chính công. Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh cũng vừa có kết luận về hồ sơ dự thảo nghị.
trong bản tin kinh tế phương nam tổ chức bộ máy hành chính thành phố thủ đức
Đồng bộ các giải pháp để cải thiện quản lý nhà nước về thu phí sử dụng tạm thời lòng đường và vỉa hè.
Trên địa bàn thành phố, đảm bảo tính công khai, minh bạch và tuân thủ quy định.
Trong chuyến khảo sát không gian đô thị thành phố Hồ Chí Minh gần đây.
Lãnh đạo thành phố đã nhận thấy vùng ngoại thành vẫn còn nhiều đất trống chưa được khai thác hiệu quả.
Tình trạng phân bổ về sử dụng đất vẫn tồn tại nhiều hạn chế.
Tình trạng đất trống bỏ hoang và khu dân cư tự phát đã tồn tại từ lâu tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là với các dự án và quy hoạch treo kéo dài nhiều năm.
Điều này đang ảnh hưởng đến sự phát triển của thành phố.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh Phan Văn Mãi cho rằng.
Cần đổi mới và đột phá hơn nữa trong công tác quy hoạch để tổ chức lại không gian đô thị.
Sản xuất, sinh hoạt chung và không gian xanh.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh đang tiến hành hai quy hoạch quan trọng.
Quy hoạch thành phố Hồ Chí Minh thời kỳ 2021-2030, tầm nhìn đến năm 2050.
Và điều chỉnh quy hoạch chung thành phố Hồ Chí Minh đến năm 2030.
Tầm nhìn đến năm hai nghìn.
Thành phố đã làm việc chặt chẽ với các bộ ngành và chuyên gia.
Để rút ngắn thời gian và đảm bảo chất lượng quy hoạch.
Nhiều khó khăn đã được các doanh nghiệp và hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp.
Ở thành phố Hồ Chí Minh nêu ra trong buổi đối thoại gần đây.
Với Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố.
Các doanh nghiệp và hợp tác xã trong lĩnh vực nông nghiệp ở thành phố Hồ Chí Minh.
Đang phải đối mặt chủ yếu với các khó khăn liên quan đến xây dựng công trình.
Phụ trợ cho sản xuất nông nghiệp và việc chuyển đổi số trong xây dựng nông thôn mới.
Đại diện của Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn hy vọng rằng.
Sau khi Hội đồng Nhân dân thành phố thông qua Nghị quyết 98.
Các sở và ngành sẽ giúp giải quyết những khó khăn và vướng mắc.
Liên quan đến các doanh nghiệp và hợp tác xã trong lĩnh vực này.
Thanh tra tp Hcm vừa có kết luận thanh tra toàn diện.
Dự án khu nhà ở và dịch vụ chuyên gia tại khu công nghệ cao tp hcm.
Do công ty cổ phần thương mại dịch vụ công nghệ cao làm chủ đầu tư.
Theo kết luận thanh tra, Ban quản lý Khu công nghệ cao thành phố Hồ Chí Minh.
Đã giao dự án cho công ty cổ phần thương mại dịch vụ công nghệ cao mà không kiểm tra kỹ.
Dẫn đến việc chưa bồi thường cho hai hộ dân còn lại diện tích đất khoảng 1,9 hectare.
Ban quản lý khu công nghệ cao tp hcm cũng chưa xác định đúng diện tích đất cho thuê.
Và thời điểm tính tiền thuê đất, gây ra sai sót trong việc xác định số tiền thuê đất giai đoạn hai nghìn.
và chậm xác định số tiền thuê đất giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Vi phạm này đã dẫn đến việc công ty công nghệ cao chưa nộp tiền thuê đất từ năm 2019.
Gây thất thu cho ngân sách.
Thanh tra Thành phố Hồ Chí Minh đã đề xuất và được Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh chấp thuận.
Để Ban Quản lý Khu Công nghệ cao kiểm điểm trách nhiệm và xử lý các tổ chức và cá nhân liên quan đến sai sót và vi phạm.
Nghị quyết 98 của Quốc hội về thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh đã chính thức có hiệu lực.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai thực hiện nghị quyết với nỗ lực và quyết tâm cao nhất.
Nghị quyết 98 bao gồm 444 cơ chế và chính sách đặc thù về quản lý đầu tư tài chính ngân sách nhà nước.
Quản lý đô thị, tài nguyên môi trường, ngành nghề ưu tiên thu hút nhà đầu tư chiến lược vào thành phố Hồ Chí Minh.
Quản lý khoa học và công nghệ đổi mới sáng tạo và tổ chức bộ máy chính quyền tp hcm.
Tại hội nghị lần thứ 21 của Ban chấp hành Đảng bộ Tp Hcm khóa 11, nhiệm kỳ 2020-2025 vào đầu tháng 7 năm nay.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đã kêu gọi triển khai nghị quyết 98 với tinh thần quyết tâm và đoàn kết.
tại kỳ họp thứ mười hội đồng nhân dân thành phố khóa mười nhiệm kỳ hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi sáu
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục nhấn mạnh rằng không có chỗ cho người thiếu trách nhiệm.
Đòi hỏi tất cả phải đoàn kết và hành động mạnh mẽ khi triển khai nghị quyết 98.

bí thư hành ủy thành phố hồ chí minh nguyễn văn nên đã kêu gọi triển khai nghị quyết chín mươi tám với tinh thần quyết chín mươi tám

Trong làm thủ tục bay. Trong 4 ngày kỳ nghỉ lễ 2 tháng 9 năm nay, sân bay Tân Sơn Nhất đã có trung bình 720 chuyến bay và phục vụ khoảng 125.000 hành khách mỗi ngày.
Cao điểm vào ngày 31 tháng 8 và 4 tháng 9, sân bay đã đón khoảng 740 chuyến bay với khoảng 130.000 hành khách mỗi ngày.
Đoàn thanh niên cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã được triển khai để hỗ trợ hành khách.
Chương trình thanh niên tình nguyện này là một cái việc làm thường xuyên liên tục trong cả năm và đặc biệt là vào các dịp lễ Tết. Thì đoàn thanh niên.
Cũng phối hợp với an ninh trật tự để mà phân luồng tuyến để giúp cho hành khách đi lại được nhanh chóng.
Và đặc biệt là phối hợp với an ninh soi chiếu để đứng phía trước đầu máy soi để giúp đỡ cho những cái hành khách, đặc biệt là hành khách lớn tuổi, hành khách có con nhỏ để được đi lại được nhanh chóng.
Và đặc biệt là giúp đỡ, hướng dẫn cho hành khách các cái quy trình, các cái thủ tục và đặc biệt là các bước khi mà hành khách sử dụng cái tài khoản định danh cấp độ 2 trên cái ứng dụng VNeID để đi.
Bằng đường hàng không trên các chuyến bay nội địa.
Trước dịp lễ 2 tháng 9 năm nay, Cảng hàng không quốc tế Tân Sơn Nhất đã triển khai thực hiện tiếp nhận làm thủ tục bay bằng căn cước công dân điện tử qua ứng dụng VNeID cấp độ 2.
Đây là một trong các điểm nổi bật đem lại tiện ích từ đề án 06 về dữ liệu dân cư quốc gia, tạo được sự thuận lợi và hài lòng của nhiều hành khách.
Cái phần mà mình dùng điện thoại nó ok hơn nhiều so với cái phần mà mình phải đi dùng cái căn cước, nó nhanh tiện.
Nhanh hơn này, tiện lợi hơn.
Còn căn cước thì mình phải cầm móc ra móc vào thì đôi khi nó cũng không có tiện lắm.
Thì chúng tôi đánh giá là đấy là công nghệ mới.
Trên cái việc mà bắt đầu thì hơi khó khăn.
Là hành khách chưa biết rồi kể cả nhân viên cũng chưa hiểu rõ.
Tuy nhiên sau một tuần thì hành khách qua báo đài truyền thông thì đã biết cách làm nhiều hơn.
Và nhân viên đã chủ động trong công việc đề nghị khách thử nghiệm VNeID.
Và đến bây giờ thì đưa vào chính thức.
Thưa quý vị, những năm gần đây, quán cơm Nụ Cười Một trên đường Lý Thái Tổ, quận 10, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã trở thành điểm đến thân quen của nhiều người lao động khó khăn.
Chỉ cần trả 2.000 đồng, họ đã có thể có được bữa cơm no, ngon và sạch sẽ.
Những ghi nhận ngay sau đây cũng sẽ khép lại Kinh tế phương Nam ngày hôm nay.
Quán cơm Nụ Cười 1 là một trong 13 quán cơm giá rẻ của dự án suất ăn giá rẻ của Quỹ từ thiện Bông Sen.
Hoạt động trên toàn quốc trong suốt hơn 10 năm.
Tại thành phố Hồ Chí Minh đã có 6 quán phân bổ trên các quận huyện, một số phục vụ 3 ngày một tuần.
Quán cơm Nụ Cười 1 mở cửa từ thứ Hai đến thứ Bảy, cung cấp khoảng 450 suất ăn mỗi ngày với 4 món.
Món kho, món xào, canh và trái cây tráng miệng.

hoạt động trên toàn quốc trong suốt hơn mười năm
quán cơm nụ cười một là một trong mười ba quán cơm giá trẻ của dự án suốt ăn mỗi ngày với bốn món

quán cơm nụ cười một là một trong mười ba quán cơm giá trẻ của dự án suốt ăn mỗi ngày với bốn món

Khi đến đây thì trái tim mình rất là hạnh phúc khi được giúp đỡ mọi người có thể có được bữa cơm ngon.
Hơn 10 năm qua, quán cơm Nụ Cười đã thật sự góp phần mang đến niềm vui.
Nụ cười cho người dân lao động khó khăn, một hoạt động ý nghĩa thiết thực cần được phát huy nhân rộng.